Tại Cung Quy hoạch Hội chợ Triển lãm và Văn hóa tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai mạc hội chợ OCOP khu vực phía Bắc Quảng Ninh năm 2018.
Đây cũng là một sự kiện nổi bật trong chuỗi các sự kiện của năm du lịch quốc gia 2018 được tổ chức tại Hạ Long, Quảng Ninh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham dự buổi lễ, cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chương trình OCOP, chương trình mỗi xã phường một sản phẩm đã đi qua chặng đường 5 năm.
Từ sự khởi đầu đầy khó khăn do là đơn vị đầu tiên trong cả nước triển khai, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Đến nay tỉnh Quảng Ninh đã xác định OCOP là chương trình phát triển kinh tế quan trọng của tỉnh.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức đã công bố kết quả chấm điểm và trao giấy chứng nhận xếp hạng sản phẩm OCOP Quảng Ninh năm.

Các sản phẩm được trao giấy chứng nhận năm nay đã được hội đồng chuyên môn xem xét, đánh giá, chấm điểm dựa trên bộ tiêu chí đánh giá.
Và xếp hạng sản phẩm OCOP giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Đây là bước tiến nhằm chuẩn hóa sản phẩm theo tiêu chuẩn quốc gia và quốc tế.
Từ đó giúp các cơ sở sản xuất đi đúng hướng, giúp người tiêu dùng có căn cứ lựa chọn sản phẩm uy tín.
Hiện toàn tỉnh Quảng Ninh đã phát triển được 339 sản phẩm với hàng trăm đơn vị tham gia.
Kết quả trong triển khai chương trình OCOP.
Của Quảng Ninh đã tạo được bước đột phá trong tái cơ cấu nông nghiệp.
Được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao, được Chính phủ chỉ đạo nhân rộng chương trình trên cả nước.
Tham gia OCOP khu vực phía Bắc Quảng Ninh năm 2018 có 460 gian hàng của 42 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Và năm quốc gia gồm Hàn Quốc, Thái Lan, Campuchia, Nhật, Nga với nhiều sản phẩm nông sản.
Sản phẩm đặc trưng của các vùng miền và các nước.
Hội chợ năm nay còn có sự tham gia của lễ hội bia, lễ hội bánh.
Ba miền Bắc Trung Nam, triển lãm và giới thiệu các sản phẩm làng nghề truyền thống Việt Nam.
Trưng bày sinh vật cảnh đến từ mọi miền đất nước, tạo không khí vui tươi phấn khởi.
Phục vụ người dân và du khách trong và ngoài nước đến với Hạ Long, Quảng Ninh.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.